Hiện tượng biển xâm thực đất liền diễn ra nghiêm trọng ở nhiều khu vực ven biển trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trải dài từ thành phố Vũng Tàu đến huyện Xuyên Mộc đã và đang ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân.
Và hoạt động sản xuất kinh doanh của nhiều doanh nghiệp.
Theo kết quả nghiên cứu của các nhà khoa học, khoảng 5 năm gần đây, trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, tình.
Tình trạng biển xâm thực diễn ra nhanh và mạnh hơn.
Khu vực bờ biển xói lở nghiêm trọng, đa phần gần cửa sông lớn, có dòng chảy ven bờ phức tạp như Hồ Tràm, Hồ Cốc, Bình Châu.
Huyện Xuyên Mộc, Lộc An, huyện Đất Đỏ, Trại Nhái, thành phố Vũng Tàu.
Từ tháng 4 đến tháng 12 âm lịch hàng năm là khoảng thời gian biển xâm thực dữ dội nhất.
Đặc biệt có những khu vực mỗi tháng biển xâm thực vào đất liền hàng mét, ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân.
Nói chung là bây giờ bèo nhất là một tháng có hai con nước thủy triều.
Nước 330 rằm mùng 1 là một tháng là hai con nước, là hai con nước nó lấy vô bèo lắm là phải 5 mét.
Hiện tại bây giờ cây cối ở đây đất đai xâm thực, không can thiệp nước sẽ lấy vô tới đường quốc lộ.
Trên chương trình thì người dân chúng tôi chỉ mong muốn là các cơ quan có thẩm quyền và coi và xem xét và giúp đỡ.
Cho mọi người dân ở đây nói chung.
Để đối phó với tình trạng biển xâm thực, nhiều doanh nghiệp và người dân đã tự xây dựng các công trình kè chắn sóng.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện nay, địa phương vẫn chưa thể đưa ra một giải pháp tổng thể và hiệu quả để ngăn chặn tình trạng này.
Các ngành chức năng vẫn chỉ biết khuyến cáo người dân và doanh nghiệp không nên xây dựng các công trình quá gần bờ biển.
Những năm gần đây thì do cái luồng lạch của cái cảng là nó bị xâm thực từ chỗ đó, cho nên là nó gây ảnh hưởng đến các cái hoạt động.
Du lịch ở ven biển, các doanh nghiệp mà khi có dự án đầu tư ở cái du lịch bờ biển mình.
Mình đều có khuyến cáo với các doanh nghiệp là không nên làm lấn ra biển quá thì nó sẽ bị ảnh hưởng.
Và thực tế thì đối với các cái doanh nghiệp mà hiện nay đang hoạt động thì cũng đã có bị sạt lở.
Được biết qua nghiên cứu khảo sát, Sở Khoa học Công nghệ tỉnh đã xác định được 6 khu vực ven biển có mức độ sạt lở cao.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng đã yêu cầu các sở ngành liên quan.
Khẩn trương nghiên cứu các giải pháp đối phó hiệu quả với tình trạng biển xâm thực đang diễn ra nghiêm trọng trên địa bàn.